cảm ơn các bạn đã theo dõi
Bà Nguyễn Thị Minh Tâm thỏa thuận cùng làm ăn với nhau dưới hình thức góp vốn làm dịch vụ đăng ký xe ô tô.
Theo đó, bà Tâm đầu tư vốn cho Xuyên để Xuyên thông qua các mối quan hệ của mình.
Đứng ra làm thủ tục nộp thuế trước bạ, đăng ký xe ô tô cho các tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Sau đó lợi nhuận từ việc làm dịch vụ sẽ được chia đều cho cả hai với hình thức cắt lãi theo ngày.
Đến tháng 9 năm 2018, bà Tân cần tiền nên muốn rút vốn nhưng Xuyên không trả.
Cho đến nay, cơ quan điều tra xác định.
Nông Thị Thúy Xuyên đã lừa đảo chiếm đoạt của bà Tâm số tiền là 173 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh vào ngày 14 tháng 8 đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với đối tượng Trần Thị Ba, sinh năm 1991.
Trú tại phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long.
Về tội tổ chức mang thai hộ nhằm mục đích thương mại và tạm giữ hình sự đối tượng Vũ Nga Linh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Trú tại phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả để tiếp tục điều tra vụ án và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó vào lúc 9 h 30 phút ngày bảy tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh.
Phối hợp với công an thành phố Hạ Long kiểm tra hành chính tại phòng năm trăm.
Trung cư mini Cao Thắng thuộc phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện Trần Thị Ba và 8 phụ nữ khác.
Trong đó có 3 phụ nữ đang mang thai cùng chung sống sinh hoạt, không có đăng ký tạm trú tạm vắng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục bắt đối tượng Vũ Nga Linh là đối tượng có liên quan đến vụ việc nói trên.
Đồng thời cơ quan công an đã bàn giao 8 phụ nữ trên cho Trung tâm Công tác Xã hội tỉnh Quảng Ninh.
Tại thời điểm bàn giao, sức khỏe của 8 phụ nữ này đều tốt, tâm lý ổn định.
Hiện 8 phụ nữ này đã được cán bộ Trung tâm Công tác Xã hội tỉnh Quảng Ninh theo dõi, tư vấn thường xuyên.
Chưa phát hiện có biểu hiện bất thường về tình trạng sức khỏe.
Thưa quý vị và các bạn, để kiếm lời bất chính thì không ít các đối tượng đã núp bóng việc mang thai hộ.
Thậm chí là mua bán nội tạng dưới vỏ bọc là nhân đạo.
Liên tiếp trong thời gian gần đây, lực lượng công an đã triệt phá, khởi tố bắt tạm giam nhiều đối tượng có hành vi môi giới mua bán thận.
Mặc dù biết đây là hành vi vi phạm pháp luật, thế nhưng nhiều đối tượng vẫn do hám lợi, vẫn lén lút hoạt động.
Một đường dây tổ chức nuôi người, môi giới mua bán thận vừa bị công an huyện Thường Tín, Hà Nội đấu tranh triệt phá thành công.
Hai đối tượng trong đường dây này là Nguyễn Quang Đồng, sinh năm 1990, trú tại Thường Tín, Hà Nội.
Và Lê Hồng Hùng sinh năm 1986, trú tại Lệ Thủy, Quảng Bình đã bị bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự.
Đối tượng Nguyễn Quang Đồng được cơ quan công an xác định là người cầm đầu đường dây này.
Trước đó, Đồng cũng là người đã bán một quả thận.
Sau đó Đông.
Nhận thấy nhu cầu của người bệnh cần thay thận rất lớn nên đối tượng lên mạng xã hội Facebook liên lạc và thỏa thuận với những người bán.
Về việc mua một quả thận với giá 240 triệu đồng và chịu thêm các chi phí ăn ở, xét nghiệm, nằm viện trong quá trình phẫu thuật.
Sau khi tìm được người mua với giá 450 triệu đến 500 triệu đồng một quả thận.
Đồng sẽ đưa những người bán thận đến chờ ở nhà trọ tại xã Liên Ninh, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Và phân công đối tượng Lê Hồng Hùng đưa đón chăm sóc.
sau khi tìm được người bán thận đến chờ ở nhà trò tại xã liên ninh huyện thành trì hà nội

Làm hồ sơ giả dưới dạng tự nguyện hiến tạng cho nhau, nhưng bản chất là giao dịch mua bán và thỏa thuận giá cả.
Thực ra thì các đối tượng là để mua bán chót lọt các cái mô bộ phận cơ thể thì chúng phải tạo ra các cái ngụy trang dưới dạng hiến tạng.
Thứ nhất là phải qua mặt các cái bệnh viện để tiến hành các cái phẫu thuật dưới dạng cho và nhận hiến tặng tại các bệnh viện.
Chính cái việc này thì cũng sẽ gây ra cái khó khăn cho cơ quan điều tra.
Về mặt hình thức thì các đối tượng chuẩn bị đầy đủ các giấy tờ về đơn xin hiến tạng.
Rồi là các xác nhận ở địa phương cũng như là phải có sự đồng ý của hai người trong gia đình trở lên.
Do vậy là để xác định đâu là những cái trường hợp hiến tạng thật và đâu là những trường hợp là lợi dụng để núp bóng dưới dạng hiến tạng để mua bán thận thì nó cũng là một cái khó khăn trong công tác điều tra.
Cơ quan công an khuyến cáo hành vi mua bán thận hoặc các bộ phận khác của cơ thể người dưới mọi hình thức là vi phạm pháp luật.
Những người bị bệnh có nhu cầu ghép thận nên gặp trực tiếp các bác sĩ ở các bệnh viện có uy tín để được tư vấn.
Khi phát hiện đối tượng có hành vi co mồi, môi giới ghép thận, người dân cần cảnh giác và báo ngay cho cơ quan công an để được hỗ trợ.
Hôm qua 14 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Bích Liễu.
Sinh năm 1983, trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang, về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Chi Ma làm nhiệm vụ tại khu vực biên giới.
Phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Bích Liễu đang bế một trẻ sơ sinh vượt đường mòn biên giới để sang Trung Quốc.
Tại cơ quan điều tra, Liễu khai nhận được một người phụ nữ thuê mang đứa bé sơ sinh từ Bệnh viện Nhi Đồng 2 tp Hcm sang Trung Quốc.
Với số tiền công là 14 nhân dân tệ, tương đương với khoảng hơn 46 triệu đồng.
Hiện cháu bé đã được đưa vào Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh Lạng Sơn để chăm sóc và xác minh thông tin để đưa về gia đình.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng để bắt giữ những đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, vì nhẹ dạ cả tin chạy theo lợi ích vật chất, nhiều người bất chấp rủi ro, sự an toàn của chính bản thân mình.
Xuất cảnh trái phép sang nước ngoài để lao động hoặc kết hôn, để rồi xảy ra nhiều hậu quả đáng tiếc.
Thời gian gần đây, nhiều công dân ở tỉnh Sóc Trăng đã tự ý xuất cảnh trái phép qua biên giới.
Đặc biệt là các nước Trung Quốc và Campuchia diễn ra khá phổ biến.
Trước tình trạng này, lực lượng chức năng công an tỉnh Sóc Trăng triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Đồng thời tuyên truyền vận động nâng cao ý thức của người dân không xuất cảnh trái phép, tránh xảy ra những hậu quả không đáng có.
Mấy tháng nay, gia đình anh Lê Văn Nhớ cuộc sống đã khó khăn, nay lại càng khó khăn hơn.
Khi vợ anh là chị Nguyễn Thị Huỳnh Hà vượt biên trái phép sang Trung Quốc để tìm kế sinh nhai.
Vào cuối năm 2018, trong lúc làm ăn thua lỗ, vợ anh nghe lời một người khác tìm đường qua Trung Quốc để làm thuê, mong muốn kiếm được nhiều tiền.
Tuy nhiên thời gian gần đây, vợ anh điện thoại về cho anh, cho rằng đã bị bán cho một người khác, muốn về phải có một số tiền lớn để chuộc.
Và hiện nay, cuộc sống của anh Nhớ rất khó khăn, hàng ngày phải làm thuê để kiếm tiền trang trải cuộc sống và nuôi hai đứa con nhỏ.
Việc có số tiền lớn để chuộc vợ là điều quá sức đối với anh.
tuy nhiên cuộc sống của anh nhớ rất khó khăn hàng ngày phải làm thuê để kiếm tiền trang trải cuộc sống và nuôi hai đứa con nhỏ
Mới nhờ mấy chú công an là cũng như xem xét sao giúp đỡ cho vợ nó về.
Còn trường hợp của một cô gái ở xã Thạnh Quới, huyện Mỹ Xuyên được trở về nhà gần một tháng nay, nhưng cô gái này vẫn ám ảnh về những ngày bị ngược đãi bên Trung Quốc.
Theo trình bày, vào tháng 6 năm 2018, vì nghe lời dụ dỗ của một người quen, cô đã tìm cách xuất cảnh trái phép qua Trung Quốc để kết hôn với một người đàn ông nước này.
Lúc đó cô chưa tròn 15 tuổi.
Tưởng rằng có một cuộc sống hạnh phúc bên đất khách quê người.
Tuy nhiên được một thời gian thì mâu thuẫn đã xảy ra.
Người nhà bên chồng đã thường xuyên đe dọa và bắt giam vào phòng không cho ăn, cấm tiếp xúc bên ngoài trong thời gian dài. Là bao nhiêu tuổi rồi?
kể phát bảy năm hai nghìn mười chín về qua khó khăn lắm cô cũng tìm cách xuất được về việt nam
Cô mới tìm cách trốn được về Việt Nam.
em đi tới đó lấy chồng hay đi làm gì cũng được
Sướng lắm, em đi tới đó muốn lấy chồng hay đi làm gì cũng được, cũng có việc cho em làm hết á.
Rồi xong mới đi.
những trường hợp như trên không gian
Không phải là ít, bởi thực tế do nhận thức còn hạn chế, đời sống khó khăn, nhiều người không có việc làm, thu nhập ổn định.
Nên mặc dù có nhiều rủi ro, song không ít người vì nghe lời của các đối tượng xấu vẫn tìm mọi cách để xuất cảnh trái phép.
Trong số đó cũng có những người may mắn tìm được việc làm ổn định, có cuộc sống hôn nhân hạnh phúc.
Tuy nhiên, đa số công dân xuất cảnh trái phép không thông qua cơ quan chức năng đều tiềm ẩn nguy cơ rủi ro.
Người dân cần nâng cao cảnh giác, không để các đối tượng xấu.
Dụ dỗ, lôi kéo xuất nhập cảnh trái phép. Nếu phát hiện đối tượng có biểu hiện dụ dỗ, lôi kéo người dân xuất nhập cảnh trái phép.
Đề nghị báo ngay cho cơ quan công an cấp xã hoặc chính quyền địa phương để có biện pháp xử lý ngăn chặn.
Theo số liệu thống kê của Công an tỉnh Sóc Trăng, từ đầu năm 2018 đến nay, trên địa bàn có trên 400 trường hợp xuất nhập cảnh trái phép.
Chủ yếu sang Trung Quốc và Campuchia.
Lực lượng chức năng ra quyết định xử phạt 31 trường hợp vi phạm.
Việc làm là nhu cầu hết sức cần thiết đối với người dân, đặc biệt là ở những vùng khó khăn.
Tuy nhiên, xuất cảnh trái phép ra nước ngoài là vi phạm pháp luật, ảnh hưởng đến an ninh trật tự và quy chế biên giới.
Do đó người dân không nên vì cái lợi trước mắt mà bất chấp những hậu quả và hệ lụy khôn lường do xuất cảnh trái phép gây ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại thành phố Hà Nội.
Để phục vụ yêu cầu điều tra, giải quyết vụ án và đảm bảo quyền lợi cho các cá nhân tổ chức có liên quan.
Cơ quan điều tra ra thông báo tìm bị hại của vụ án.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định từ năm 2009 đến năm 2015.
Nguyễn Hoàng Long, Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh nhà Vĩnh Hưng.
Và Phạm Như Quỳnh, giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển và Thương mại Hạ Long.
Đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của trên 1.000 cá nhân và tổ chức.
Dưới hình thức ký hợp đồng vay vốn và ưu tiên bán căn hộ hình thành trong tương lai.
Tại dự án đầu tư xây dựng công trình nhà ở kết hợp văn phòng và dịch vụ số 409 Lĩnh Nam.
Phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Hoàng Long và Phạm Như Quỳnh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để phục vụ công tác điều tra, đề nghị cá nhân, cơ quan, tổ chức liên quan đến vụ án.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội, phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu để làm việc và cung cấp các tài liệu liên quan.
Địa chỉ số 40B Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Số điện thoại 0848 386 789, gặp điều tra viên Đào Văn Trung.
Tiếp theo của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đắk Gờ Long, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Minh Châu, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Đắk Som, huyện Đắk Gờ Long, tỉnh Đắk Nông về tội hiếp dâm. Còn về tội cố ý gây thương tích, Công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1956, hộ khẩu thường trú tại thôn 2E29, xã Đắk Mon,